Ba đối tượng đã gây ra vụ cướp táo tợn tại khu trung cư Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã xa lưới pháp luật sau một tuần lẩn trốn.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Tùng Lâm, sinh năm 1987, chú phường Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội.
Lê Quy Dự sinh năm 1994, chú Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa và Tô Văn Tình sinh năm 1993, chú thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi thấy anh Nguyễn Trung Anh.
Trú tại khu đô thị Linh Đàm đang giao bán ba điện thoại Samsung Galaxy Note 10 vào ngày năm tháng 1.
Lâm đã bàn bạc với Dụ, Tình kế hoạch cướp tài sản tại nhà anh Trung Anh.
Sau đó các đối tượng chuẩn bị hung khí gây án như bình xịt hơi cay, dao, súng để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày tám tháng 1, ba đối tượng đã đến nhà anh Trung Anh.
Tại đây, lợi dụng sơ hở của bị hại, chúng đã xịt hơi cay đánh vào mặt.
Và dùng băng keo quấn chặt vùng mặt và chân tay của anh Trung Anh.
Các đối tượng đã lấy đi 4 điện thoại Samsung và tẩu thoát.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ 3 đối tượng, 4 điện thoại di động là vật chứng vụ án.
Một súng bật lửa dạng côn, hai xe máy, các dây rút nhựa màu trắng là công cụ phương tiện gây án.
Hiện công an quận Hoàng Mai đang khẩn trương củng cố chứng cứ, sớm đưa ra xét xử.
Các đối tượng trước pháp luật.